Theo báo cáo của ngành nông nghiệp tỉnh Ninh Thuận, do tình hình khô hạn diễn ra gay gắt.
Tỉnh đã công bố cấp độ rủi ro thiên tai ở cấp độ 3 trên địa bàn toàn tỉnh.
Riêng hai huyện Thuận Nam và Thuận Bắc ở cấp độ 4.
Trước tình hình đó, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vừa có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Về công tác phòng chống hạn hán xảy ra trên địa bàn.
Do thiếu nước tưới, vụ hè thu năm 2020, Ninh Thuận phải dừng sản xuất.
với diện tích hơn 15.300 hectare.
Bên cạnh đó, vấn đề nước sinh hoạt của người dân cũng gặp nhiều khó khăn.
Do nhiều diện tích phải dừng sản xuất nên nguy cơ phát sinh thiếu đói giáp hạt.
Của một bộ phận người dân trong tỉnh sẽ rất cao.
Ngoài ra, hơn 110.000 con gia súc trong vùng hạn sẽ không còn thức ăn, nước uống.
Nguy cơ suy dinh dưỡng và phát sinh dịch bệnh.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Ninh Thuận đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sớm hỗ trợ kịp thời nguồn vốn để đầu tư xây dựng các công trình cấp nước.
Mở rộng đường ống các hệ thống cấp nước sinh hoạt nông thôn, hỗ trợ giống cây trồng vật nuôi.
Đồng thời khẩn trương hỗ trợ gạo cứu đói cho người dân do không sản xuất được từ vụ hè thu năm 2015.